Ngày 27 tháng 11, Ukraine đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh quốc tế về an ninh lương thực với tên gọi Ngũ cốc từ Ukraine dưới sự chủ trì của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại thủ đô Kiev.
Hội nghị có sự tham dự trực tiếp của thủ tướng các nước Bỉ, Ba Lan, Litva và Tổng thống Hungary. Суть нашої нової гуманітарної ініціативи. Trong khi đó, Tổng thống Pháp và Chủ tịch Ủy ban châu Âu tham gia qua hình thức trực tuyến.
Phát biểu khai mạc, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã công bố sáng kiến nhằm xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine tới các quốc gia dễ bị tổn thương nhất trước nạn đói và hạn hán, đặc biệt là tại châu Phi.
Cụ thể, Tổng thống Zelensky thông báo đã kêu gọi được các khoản đóng góp tới từ hơn 20 quốc gia EU với trị giá lên tới 150 triệu đô la Mỹ.
Bên lề hội nghị, Tổng thống và Thủ tướng Ukraine đã có cuộc gặp với lãnh đạo Ba Lan, Litva, Bỉ để thảo luận về các vấn đề song phương và khu vực cùng quan tâm.